Do không có cầu bắc qua sông nên nhiều học sinh vùng sâu, vùng đồng bào dân tộc Khmer thuộc hai xã Vĩnh Phú Đông và Hưng Phú, huyện Phước Long, Bạc Liêu phải bỏ học hoặc đến trường trên những chiếc đò mong manh với nỗi bất an thường trực.
Mong mỏi có cầu bắc qua sông là ước mơ cháy bỏng của hàng ngàn hộ dân nơi đây.
Hình ảnh này là thực trạng đáng buồn từ nhiều năm nay ở khu vực ngã năm Lung Táo Kê, nơi giáp ranh giữa hai xã Vĩnh Phú Đông và Hưng Phú, huyện Phước Long, Bạc Liêu.
Do không có cầu bắt qua sông nên việc đi lại của người dân ở khu vực này rất vất vả, nhất là đối với các em học sinh.
Có một thực tại đáng buồn là do bị cô lập với các khu vực khác nên nhiều năm nay tình trạng học sinh bỏ học ở khu vực này rất nhiều.
Người dân sinh sống khu vực này cho biết, trước đây khu vực ngã năm Lung Táo Kê.
Người dân có bắt tạm cầu ván qua sông, nhưng do các phương tiện ghe tàu lưu thông qua khu vực này tự ý dỡ bỏ cầu vào ban đêm.
Đến nay đã hơn 10 năm, khu vực này không có cầu bắc qua sông.